Xây dựng nền nông nghiệp sạch, phát triển bền vững và đưa nông sản có chất lượng cao đến tay người tiêu dùng.
Là chủ đề không chỉ được quan tâm trong đời sống hàng ngày mà còn được nêu ra tại diễn đàn Quốc hội.
Thực tế cho thấy những nơi tích cực chuyển dịch cơ cấu và phương pháp sản xuất nông nghiệp.
Theo hướng áp dụng công nghệ cao luôn tạo ra giá trị bền vững cho người nông dân và doanh nghiệp.
Ngay cả khi có điều kiện tự nhiên không thuận lợi.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Trị.
Trong diện tích nhà kính rộng hơn 2.000 m hai của Hợp tác xã Nông nghiệp Công nghệ cao Nguyên Khang.
Huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, mô hình trồng rau sạch bằng công nghệ hiện đại đã được triển khai.
Và cho thấy hiệu quả cao. Đây là giống rau xà lách và dưa lưới lần đầu tiên được áp dụng trồng.
Theo phương pháp thủy canh luân hồi với hệ thống phun tưới tự động.
Khác với phương pháp canh tác tự nhiên, việc trồng rau dưa công nghệ cao phải bảo đảm tuân thủ nghiêm ngặt.
Từ khâu làm đất vào khay trồng.
Kỹ thuật bón phân cũng như nước tưới cho rau phải được tiệt trùng.
Nhờ vậy, năng suất rau tăng từ 2 đến 3 lần và sản lượng cũng tăng gấp đôi so với canh tác truyền thống. Theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ thì hiện nay cái nông nghiệp sạch là đi đầu. Thì ở Hải Lăng thì một số anh em cũng nhiệt tình về cái rau sạch này thì mới được sự ưu ái của huyện và tỉnh. Ban đầu thì có một đoàn đi tham quan ở mô hình ở Bình Phước, thì về thì tiến.
Nhiều địa phương khác trên địa bàn tỉnh Quảng Trị cũng đang triển khai áp dụng khoa học công nghệ.
Nâng cao chất lượng và giá trị nông sản như trồng lúa.
Sử dụng phân bón hóa học và thuốc trừ sâu, trồng rau sạch trên vùng cát, trồng dứa chất lượng cao.
Người dân sẽ được tập huấn, chuyển giao quy trình kỹ thuật trong suốt quá trình.
Từ khâu làm đất cho đến khi thu hoạch.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã ban hành cái đề án về sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Tạo thêm cái sinh kế cho người dân cũng như nâng cao cái giá trị gia tăng trong cái đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Một số cái mô hình trồng dứa, trồng rau củ quả của công ty cổ phần khoáng sản Quảng Trị.
Các hợp tác xã đã triển khai bước đầu hình thành một số mô hình rất là có hiệu quả.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã có chủ trương giao chỉ tiêu cho mỗi huyện.
Thị phải có hai mô hình sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Việc áp dụng công nghệ cao trong sản xuất sẽ giúp nâng cao đời sống cho đại đa số nhân dân.
Người nông dân sẽ có điều kiện làm giàu trên đồng đất của mình.
Vì vậy, tỉnh cần tiếp tục xây dựng được các chính sách phù hợp nhằm khuyến khích, hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.